Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi gặp mặt các đại sứ, tổng lãnh sự của Việt Nam ở nước ngoài trước khi lên đường nhận nhiệm vụ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng các đại sứ, tổng lãnh sự của Việt Nam được Đảng và Nhà nước bổ nhiệm vào vị trí người đứng đầu các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài.
Đây là vinh dự, đồng thời cũng là trách nhiệm nặng nề mà Đảng, Nhà nước và nhân dân đã tin tưởng giao phó.
Trong bối cảnh thế giới đang diễn biến phức tạp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị các đại sứ, tổng lãnh sự cần xử lý tốt mọi công việc liên quan đến quan hệ giữa Việt Nam với các nước đối tác, thực sự trở thành những cầu nối hữu nghị hợp tác phát triển trong quan hệ.
Chủ động làm tốt công tác nắm tình hình, đánh giá, dự báo, kịp thời tham mưu với trong nước, xử lý các vấn đề phát sinh, phấn đấu làm hết sức mình, nêu cao tinh thần gương mẫu, trách nhiệm, xây dựng cơ quan đại diện đoàn kết, vững mạnh, thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ được giao.